Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc với tỉnh Quảng Ninh về kết quả thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng và Đại hội Đảng các cấp của tỉnh, công tác dân tộc và hoạt động của đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Quảng Ninh.
Sau hơn 3 năm thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng các cấp, tốc độ tăng trưởng kinh tế của tỉnh Quảng Ninh duy trì ở mức cao so với bình quân chung cả nước.
Tổng sản phẩm bình quân đầu người năm 2018 đạt hơn 5.000 đô la Mỹ, gấp 1,3 lần so với 2015. Thu ngân sách nhà nước luôn đứng trong nhóm 5 tỉnh dẫn đầu toàn quốc.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng ghi nhận, đánh giá cao những kết quả mà tỉnh Quảng Ninh đã đạt được trong công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị.
Đồng thời rất ấn tượng với Quảng Ninh về sự phát triển vượt bậc trên tất cả các lĩnh vực, đi đầu trong chuyển dịch cơ cấu kinh tế, chất lượng tăng trưởng kinh tế, phát triển toàn diện.
Quốc phòng an ninh được giữ vững, công tác đối ngoại, cải cách hành chính có chuyển biến tích cực, đời sống văn hóa tinh thần của đồng bào dân tộc thiểu số ngày càng được quan tâm, cải thiện rõ rệt.
Nhấn mạnh nhiệm vụ thời gian tới, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội yêu cầu tỉnh Quảng Ninh nghiêm túc triển khai công tác chuẩn bị, công tác nhân sự cho Đại hội Đảng các cấp.
Tiếp tục làm tốt công tác đào tạo, bồi dưỡng cho đội ngũ cán bộ cơ sở, đặc biệt là đội ngũ cán bộ người dân tộc thiểu số, thực hiện nghiêm túc các bước hướng dẫn của Trung ương, coi trọng chất lượng, nhất là việc lựa chọn cán bộ trẻ, cán bộ nữ.